Hai đường dây vận chuyển ma túy với số lượng đặc biệt lớn từ khu vực Tam Giác Vàng qua Lào vào Việt Nam.
Và đưa sang Trung Quốc tiêu thụ vừa bị triệt phá, bắt giữ 4 đối tượng, thu 144 bánh heroin.
Cụ thể là Cục Phòng chống ma túy và tội phạm phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai.
Phá thành công chuyên án ma túy bắt Giàng Thị Sông, chú huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Thu tại chỗ 72 bánh heroin, một xe máy và một số tăng vật.
Tiếp đó, Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với Công an tỉnh Điện Biên bắt Trang A Má.
Dân tộc Mông, chú huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, thu tại chỗ 72 bánh heroin, một xe máy.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt thêm hai đối tượng trong đường dây là Tẩn A Trả.
Chú huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu và Tráng A Lù, chú huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, thu một xe máy.
Các đối tượng có nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi xảo quyệt, lợi dụng thời gian nghỉ Tết Nguyên đán và đêm tối.
Để vận chuyển ma túy nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Nguyễn Thị Cẩm Nguyên, chú thành phố Trà Vinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào năm 2018, Nguyên đã đứng ra làm chủ hụi rồi huy động hụi viên, góp hụi từ 500.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Do lấy được uy tín, đến năm 2021, Nguyên đã mở thêm nhiều dây hụi giá trị từ 500.000 đồng đến 50 triệu đồng.
Tuy nhiên đến ngày 5 tháng 11 năm 2021 thì bị vỡ hụi, Nguyên đã bỏ trốn.
Tại thời điểm vỡ hụi có khoảng 200 hụi viên làm đơn tố giác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyên.
Với số tiền khoảng 50 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra đến ngày 2 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Đã truy bắt được Nguyễn Thị Cẩm Nguyên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong những ngày Tết Nguyên đán Nhâm Dần, các cán bộ y tế tại nhiều địa phương.
Vẫn đang nỗ lực triển khai thực hiện chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín xuyên Tết.
Và đến chiều ngày 3 tháng 2, cả nước đã tiêm trên 181 triệu liều. Hiện
Hai trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên 90%.
Một trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ 82 đến dưới 90%.
Số liều vaccine phòng covid mười chín.
Tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là hơn 16 triệu liều.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tiếp tục tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm hai nghìn.
2022, thực hiện hoàn thành tiêm vaccine phòng COVID-19 liều cơ bản và liều nhắc lại.
Trong quý một năm nay, ra soát tổ chức tiêm vét ngay, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
Và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine, bảo đảm an toàn trong tiêm chủng.
Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang.
Điều tra làm rõ vụ cướp tài sản xảy ra trên đường Phạm Văn Đồng.
Đoạn gần cầu Gò Dưa, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Khiến một nghi can cướp giật ngã xe tử vong.
nghi can tử vong được xác định là nam giới sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Trú tại quận Gò Vấp. Thông tin ban đầu vào tối ngày mùng 1 Tết.
Đối tượng trên đã điều khiển xe máy một mình và cùng hai nghi can khác đi chung một xe máy.
lưu thông trên đường Phạm Văn Đồng để cướp tài sản.
Phát hiện người thanh niên chở theo một cô gái đeo túi sách.
Cả ba đã áp sát ra tay giật.
Nạn nhân truy hô và truy đuổi theo, cả ba nghi can đều khiển xe máy với tốc độ cao.
Tháo chạy đến gần cầu Gò Dưa, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Do không làm chủ được tốc độ nên đối tượng điều khiển xe máy một mình đã ngã xe bất động.
Hai nghi can còn lại thấy đồng bọn bị ngã đã chạy đến để lấy xe tháo chạy.
Đối tượng bị thương nặng và tử vong tại chỗ.
Công an tp Thủ Đức đã khám nghiệm hiện trường, điều tra truy xét hai nghi can còn lại.
Thông tin cập nhật từ tỉnh An Giang, một tụ điểm đánh bạc liên quan đến 20 đối tượng.
Vừa bị lực lượng công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang triệt phá, tăng vật thu giữ trên 120 triệu đồng.
Vào trưa ngày 2 tháng 2, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng đang đánh bạc.
Tại khu vực xã Cần Đăng, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Tuy nhiên, các lối thoát đã được lực lượng công an bố trí chốt chặn.
Tại hiện trường, 20 đối tượng liên quan đã bị lực lượng công an bắt giữ cùng tăng vật.
Gồm trên 1,1 triệu đồng tiền trên chiếu bạc, 49 lá bài tay, 15 điện thoại di động.
Xe mô tô trên 120 triệu đồng tiền trên người các đối tượng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Mặc dù lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang đã tuyên truyền vận động người dân không tham gia tổ chức.
Và đánh bạc ăn tiền trước, trong và sau Tết, nhưng nhiều người vẫn bất chấp quy định của pháp luật.
Lao vào sát phạt nhau với nhiều hình thức. Trong ba.
Lực lượng công an đã bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc ăn tiền.
Tại huyện Tân Hiệp.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay, ngày 3 tháng 2, tức là ngày 3 Tết Nhâm Dần.
Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã tổ chức bắt quả tang tụ điểm đánh bạc.
Với hình thức chơi bài ăn tiền tại một căn nhà bán tạp hóa nằm ven đường.
Tại ấp Trí Thành, xã Tân Hội.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 22 người, số tiền gần 100 triệu đồng.
Một bộ bài tay và một số tăng vật khác có liên quan.
Trước đó vào khuya ngày 2 tháng 2, tức là ngày 2 Tết, công an huyện Tân Hiệp cũng đã bắt quả tang.
Bốn người phụ nữ ở cùng xóm đang đánh bài tại nhà riêng ở ấp Thạnh Trị, xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp.
Tại chiếu bạc, lực lượng công an tạm giữ số tiền gần 10 triệu đồng và 39 bộ bài.
Trước đó vào chiều ngày 1 Tết, công an huyện Tân Hiệp cũng triệt xóa một tụ điểm đá gà.
Và đánh bài ăn tiền tại bãi đất trống thuộc ấp Thạnh An 1, xã Thạnh Trị. Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ.
Ba con gà, hai cặp cửa sắt, hàng chục bộ bài tay và số tiền trên 80 triệu đồng.
Trong khi lực lượng công an đang làm nhiệm vụ, nhiều đối tượng có hành vi gây khó khăn cho lực lượng công an.
Với hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ, đối tượng Hồ Quốc Hoàng.
Chú xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Long Thành khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó Hoàng bị bắt quả tang đang vận chuyển một bệ pháo loại 36 ống và 10 bao thuốc lá hiệu ba con năm.
Ở thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Hoàng, công an thu giữ thêm 7 giàn pháo và 700 viên pháo loại hình quả bóng.
Có tổng trọng lượng gần 14 kg, 400 bao thuốc lá không có hóa đơn chứng tử.
Hoàng khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội để bán lại kiếm lời.
Vào chiều qua tức ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Nhâm Dần, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng.
Phối hợp công an huyện Châu Thành đã vận động đối tượng Thạch Thi, chú huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng ra đầu thú.
Đây là đối tượng có lệnh truy nã về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thi để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đến ngày 1 tháng 11 năm 21, Thi đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, xác định đối tượng về quê ăn Tết, lực lượng công an đã triển khai các biện pháp để vận động đối tượng ra đầu thú.
Tránh làm ảnh hưởng đến không khí ngày Tết của gia đình và người thân.
Đến chiều ngày 2 tháng 2 tức mùng 2 Tết, đối tượng Thi đã ra đầu thú nhằm hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Lừa đảo chiếm đoạt hơn 50 tỷ đồng, Nguyễn Thị Cẩm Nguyên, trú tại thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh bắt giữ.
Cơ quan công an đồng thời thi hành lệnh khám xét hai điểm kinh doanh của đối tượng.
Vào năm 2018, Nguyên đã đứng ra làm chủ hụi rồi huy động hụi viên góp hụi từ 500.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Đến năm 2021, Nguyên đã mở thêm nhiều dây hụi giá trị từ 500.000 đồng đến 50 triệu đồng.
Tuy nhiên đến ngày 5 tháng 11 năm 2021 bị vỡ hụi, Nguyên đã bỏ trốn.
Tại thời điểm vỡ hụi có khoảng 200 hụi viên làm đơn tố giác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyên.
Với số tiền khoảng 50 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra đến ngày 2 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh truy bắt được Nguyễn Thị Cẩm Nguyên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong ngày hôm nay, tức ngày mùng 3 Tết Nhâm Dần.
Cả nước xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông, làm chết 15 người và bị thương 19 người.
So với ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu, tai nạn giao thông giảm một vụ, giảm 4 người bị thương.
Không tăng, không giảm số người chết.
Còn so với cùng kỳ Tết Nguyên đán Canh Tý, giảm tới 6 vụ, giảm 4 người chết và 24 người bị thương.
Trong số các vụ tai nạn trên, đường bộ xảy ra 26 vụ làm chết 14 người, bị thương 19 người.
Giảm 2 vụ, giảm 1 người chết và 4 người bị thương.
So với cùng kỳ của Tết Nguyên đán Tân Sửu, tuyến đường sắt xảy ra một vụ tai nạn làm một người chết.
Đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
Trong ngày, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 1.175 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, phạt tiền gần 600 triệu đồng, tạm giữ 8 xe ô tô.
Xe mô tô, tước 66 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý trên 160 trường hợp.
Vi phạm các quy định về ma túy một trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 527 trường hợp.
Trong vòng 24 giờ qua, số ca mắc mới COVID-19.
Tiếp tục giảm còn hơn 8.600 ca tại 57 tỉnh thành.
Tuy nhiên, trường hợp nhiễm biến thể Omicron tiếp tục tăng lên.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Quảng Nam 254, Lâm Đồng.
Trong những ngày Tết Nguyên đán Nhâm Dần, nhiều địa phương vẫn đang nỗ lực triển khai thực hiện.
Chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân, tiêm vaccine phòng COVID-19 xuyên Tết.
Đến ngày 3 tháng 2, cả nước đã tiêm trên 181 triệu liều.
Hiện 52 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 là trên.
90, 11 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ tiêm mũi 2 từ 82 đến dưới 90.
Số liều vaccine phòng covid mười chín tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là hơn 16 triệu liều.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tiếp tục tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm nay.
Thực hiện hoàn thành tiêm vaccine phòng covid mười chín liều cơ bản và liều nhắc lại trong quý một năm nay.
Ra soát tổ chức tiêm vét ngay, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
Và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine, đảm bảo an toàn trong tiêm chủng.
Thưa quý vị, trong những ngày Tết Nguyên đán, nhiều khu di tích thắng cảnh trên cả nước đã mở cửa chào đón du khách du xuân.
Tại thành phố Huế của tỉnh Thừa Thiên Huế, các di tích thuộc quần thể di tích Cố đô Huế vào ngày hôm nay.
Tiếp tục đón khách tham quan và chụp ảnh đầu xuân năm mới.
Trong 2 ngày mùng 1 và mùng 2 Tết Nhâm Dần, các di tích thuộc khu di sản.
Huế đã đón hàng nghìn lượt khách du xuân Nhâm Dần, trong đó hàng nghìn lượt du khách đã đổ về khu vực Đại Nội Huế để thưởng lãm.
Tất cả mọi người đều thực hiện 5K để phòng chống dịch.
Theo lãnh đạo Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế, từ mùng 1 đến mùng 3 Tết.
Đơn vị mở cửa phục vụ miễn phí tham quan tại các điểm di tích thuộc quần thể di tích Cố đô Huế.
Bên cạnh đó, để phục vụ người dân và du khách, các nghệ sĩ nhà hát nghệ thuật truyền thống cung đình Huế.
Đã biểu diễn chương trình nghệ thuật tại Đại Nội Huế với nhiều tiết mục đặc sắc.
Trong ngày mùng 3 Tết, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế tiếp tục trình diễn các chương trình nghệ thuật.
Tại sân điện Thái Hòa phục vụ người dân và du khách đến tham quan.
Thưa quý vị, với nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh thì dịp lễ Tết là thời gian để cùng gia đình.
Người thân đi du lịch nghỉ dưỡng sau một năm đầy vất vả.
Tuy nhiên năm nay thói quen đó đã có đôi chút thay đổi bởi tâm lý e ngại dịch Covid-19.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện là vùng xanh an toàn, nhiều khu vui chơi nội thành đã trở thành điểm đến hấp dẫn của các gia đình.
Đây là lần đầu tiên em Nguyễn Thanh Tiên và nhóm bạn trong lớp tổ chức gặp nhau vào dịp Tết.
Sau gần một năm không gặp mặt, suốt nhiều tháng ở trong nhà vì giãn cách.
Và Tết này gia đình không tổ chức đi chơi xa, các em đã chọn cách du lịch tại chỗ để thay đổi không khí.
Những trò chơi cảm giác mạnh và không khí mát mẻ, trong lành.
Có trong công viên văn hóa Đầm Sen.
Chính là điểm đến của cả nhóm. Hàng năm thì dịp Tết thì gia đình con cho con đi Đà Lạt. Nhưng mà năm nay.
Tình hình dịch bệnh nên là con lên mạng tìm tòi nơi để đi chơi với bạn bè. Tết này, nhiều gia đình ở thành phố Hồ Chí Minh không tổ chức ra nước ngoài hay đi các tỉnh thành khác để du lịch.
Nên số bạn trẻ ở độ tuổi học sinh, sinh viên tới các điểm vui chơi giải trí ở nội thành tăng đột biến.
Không chỉ thế, nhiều người dân đang sinh sống làm việc ở thành phố không về quê ăn Tết.
Cũng đã chọn du lịch tại chỗ để vui xuân.
Phụ thuộc vào cái nơi ở của các gia đình, nếu mà gia đình ở trong thành phố nội thành.
Ví dụ như quận 1, quận 3, quận 5, Gò Vấp, Bình Thạnh thì cái không gian bên ngoài không có nhiều.
Cho nên là các gia đình sẽ thường chọn là Đầm Sen hoặc là Thảo Cầm Viên hoặc là các cái resort bên ngoài thành phố như giáp với Bình Dương, như Dình Ký hay là những cái resort nhỏ nhỏ.
Để người ta chọn cái không gian ở đó để người ta vui chơi, ẩm thực hoặc là dã ngoại.
Chia sẻ khó khăn do dịch bệnh gây ra, năm nay hầu hết các điểm vui chơi giải trí ở thành phố Hồ Chí Minh đều.
Giữ nguyên giá vé vào cổng, một số nơi thì miễn phí cho người đến tham quan.
Ở tại công viên Đầm Sen thì là chúng tôi cũng tổ chức các cái hoạt động cho ngày Tết.
Đó là cái chương trình các show diễu hành do các cái nghệ sĩ chuyên nghiệp biểu diễn.
Với các cái vũ điệu đường phố, đó là những cái chiếc xe đi dọc theo tuyến và tuyến quanh cái hồ.
Rồi các nghệ sĩ đi xung quanh rồi nhảy múa theo các vũ điệu cùng với thu hút các du khách.
Để các du khách cũng tham gia. Ngoài ra thì cũng có các cái biểu diễn đường phố như là xiếc.
Rồi ảo thuật đường phố để cho các em thiếu nhi. Nếu bận rộn với những mâm cơm tươm tất không.
Thể ra ngoài vui chơi vào ban ngày thì thành phố Hồ Chí Minh cũng có những điểm đến hấp dẫn không kém vào buổi tối.
Tại khu vui chơi giáo dục hướng nghiệp Vietopia, quận 7. Đây là điểm đến lý tưởng để các bạn trẻ.
Hoặc gia đình có thể ngắm cảnh, chụp hình lưu niệm. Trẻ em được tham gia các trò chơi năng động, trải nghiệm.
Ở đây cũng là một cái nơi mà đáng lưu tâm để cho các gia đình mà có con nhỏ thì có thể là lui tới.
Đi dạo để chụp hình các kiểu. Tại vì cũng thực sự cũng bây giờ thành phố mình thì nó cũng bước.
Vào cái giai đoạn mới rồi, mọi người đã đều được phủ vaccine đầy đủ, không những nơi đây mà bất cứ.
Đâu cũng thấy mọi người khẩu trang nè, rồi xịt khuẩn đầy đủ, nên em nghĩ là nó cũng ổn. Đây là.
Một địa điểm đến cũng ổn. Các gian hàng được thiết kế từ những chiếc ô tô tạo nên sự độc đáo. Đặc.
Biệt, đây là mô hình hướng tới niềm hạnh phúc yêu thương, gắn kết mọi thành viên trong gia đình và.
Bảo đảm an toàn cho gia đình khi ra về, nên tại đây không khuyến khích kinh doanh thức uống có cồn. Đối với những gia đình nào mà có những em nhỏ thì chúng ta cũng.
Yên tâm là ngay tại đây có những hoạt động thú vị cho trẻ như là nhập vai làm người mẫu nhí để trình.
Diễn catwalk, hay là các bé có thể đua xe đạp mô hình, rồi các bé có thể học lái xe ô tô mô.
Phỏng và nhiều hoạt động hấp dẫn khác nữa. Tất cả đều được đảm bảo an toàn và mức giá rất là phải.
Ngoài ra, thành phố Hồ Chí Minh còn có nhiều điểm đến vui chơi hấp dẫn như Thảo Cầm Viên quận 1.
Khu du lịch Suối Tiên, thành phố Thủ Đức và đường hoa Nguyễn Huệ, đường hoa Phú Mỹ Hưng.
Nơi mọi người có thể thoải mái tạo dáng để có những bức hình đẹp nhất trong những ngày vui xuân đón Tết.